Liên quan đến công trình bờ kè chợ Tân Hạnh, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai vừa đưa vào sử dụng đã sập xuống sông Đồng Nai.
Khiến cho người dân địa phương rất bức xúc. Chiều nay, Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai cho biết đã lập tổ điều tra để làm rõ nguyên nhân.
Qua khảo sát, Sở Xây dựng tỉnh Đồng Nai xác định đoạn bờ kè chợ Tân Hạnh có chiều dài 33,55 m.
Bị nghiêng so với đường thẳng đứng một góc khoảng 30 độ về phía lòng sông.
Sạt lở đất và nền chợ Tân Hạnh khoảng 11 m x 33 m tính từ bờ kè vào.
Ubnd tỉnh Đồng Nai đã thành lập tổ điều tra gồm đại diện các sở ngành liên quan và Ủy ban nhân dân thành phố Biên Hòa.
Trước mắt, để bảo đảm an toàn tính mạng và tài sản của người dân, UBND tp Biên Hòa cần tổ chức rào chắn.
Cắm các biển báo nguy hiểm, đồng thời di dân sống quanh khu vực sạt lở.